Xoay Lăng Cha Cả, đường Trường Sơn đến công viên Hoàng Văn Thụ, đường Cộng Hòa đến giao lộ Tân Kỳ, Tân Phú, Tân Kỳ, Tân Quý, giao lộ đường Hồng Hà, Yên.